Thưa quý vị, nhà ở xã hội được xây dựng để hỗ trợ giải quyết nhu cầu về chỗ ở cho các đối tượng có khó khăn và thu nhập thấp.
Song trong thời gian qua đã xảy ra tình trạng nhiều người thu nhập thấp vẫn rất khó tiếp cận để mua được một căn nhà ở xã hội.
Sở hữu một căn hộ ngay tại thành phố Đà Nẵng là ước mơ của đôi vợ chồng trẻ này.
Cùng với hỗ trợ từ các chính sách mua nhà ở xã hội thì đến nay mơ ước này đã trở thành hiện thực.
Thế nhưng không phải ai cũng có thể hiện thực hóa giấc mơ của mình.
Dù đáp ứng đủ các điều kiện có thể vay mua nhà xã hội.
Thế nhưng với giá thực tế quá cao, nhiều người đã không thể tiếp cận được với các dự án nhà ở xã hội.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, lãi suất cho vay mua nhà ở xã hội là 4.
Đối tượng vay vốn gồm người mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội có diện tích nhỏ hơn 70 m2.
Giá bán dưới 15 triệu đồng một mét vuông.
Bộ Xây dựng cho biết số liệu tổng hợp từ báo cáo của các địa phương cho thấy.
nhu cầu đầu tư xây dựng nhà ở xã hội trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Cho đối tượng là người thu nhập thấp, khu vực đô thị và công nhân khu công nghiệp khoảng 294.600 căn.
Với tổng mức đầu tư khoảng 220.000 tỷ đồng.
Thế nhưng, việc triển khai xây dựng phát triển nhà ở xã hội đang gặp rất nhiều khó khăn.
Vậy cụ thể đâu là những khó khăn xung quanh việc phát triển nhà ở xã hội từ phía người dân?
Chủ đầu tư hay từ cơ quan quản lý? Nhà ở xã hội cần một chính sách phúc lợi tổng thể như thế nào?
Nội dung sẽ có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với những phân tích từ chuyên gia kinh tế.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian đến với trường.
tiến sĩ nguyễn mình phòng nội dung trong vấn đề chính sách ngày hôm nay với những phân tích từ chuyên gia kinh tế tiến sĩ nguyễn mình phòng

xin chào quý vị khán giả của chương trình
vâng thưa ông
Trương chúng ta xây dựng và phát triển nhà ở xã hội thì đã được triển khai trong một thời gian qua.
Và rõ ràng thì nó đã mang lại rất nhiều hiệu quả tích cực.
Vậy ông đánh giá như thế nào về những kết quả mà chúng ta đã đạt được trong thời gian qua đối với lại là chủ trương xây dựng phát triển nhà ở xã hội ạ?
Vâng, đúng như anh nói, có thể nói là phát triển nhà ở xã hội là một trong những chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Và nó không chỉ có ý nghĩa về mặt an sinh xã hội mà nó còn ý nghĩa cả về kinh tế cũng như là về vấn đề chính trị.
Theo đánh giá của quan chức năng, đến cuối năm 2021 chúng ta tổng cộng có khoảng độ 1.040 cái dự án về có liên quan đến nhà ở xã hội.
Trong đó có một nửa, tức là 507 dự án là độc lập về nhà ở xã hội hoàn toàn.
Còn lại là những cái nhà ở mà nó nhà ở thương mại đấy, mà trong đó nó dành quỹ đất 20% theo quy định của Nghị định 100 đó, để mà dành cho phát triển nhà ở xã hội.
Thì cho đến nay theo tổng kết chúng ta đã có 1/4 số dự án này là hoàn thành và tạo ra được khoảng độ hơn 100.000 cái căn hộ với tổng diện tích khoảng độ 5,1 triệu mét vuông.
Nhưng mà đánh giá một cách nó gọi là khách quan.
Chúng tôi rằng là vẫn còn một số những cái hạn chế mà cần phải được nhận diện, cần phải được xử lý trong thời gian tới.
Trước hết là về mặt số lượng như đã nói ở trên đó, với tổng nhu cầu hàng triệu, thậm chí là hàng 5-7 triệu.
Thì với cái tổng số chúng ta mới có khoảng độ đâu đó nếu hoàn thành hết được 300.000 căn thì rất là thấp.
Nghĩa là cung cầu chênh lệch.
Cái thứ hai là cơ cấu chủng loại của các nhà ở xã hội là về cơ bản thì nó cũng chưa thật phong phú.
Cái thứ ba nữa là giá cả thì ngày càng tăng.
Nó dường như vượt khỏi cái khả năng thanh khoản, khả năng thanh toán túi tiền thu nhập của những đối tượng xã hội.
Bên cạnh đấy nữa là cái chất lượng cũng còn rất nhiều hạn chế.
Khiến cho người mua, nhất là những người trong diện đền bù giải phóng mặt bằng là không tin tưởng lắm.
Và hơn nữa là cái tiện ích dịch vụ xã hội, tiện ích là chưa được gắn với cái đối tượng này.
Và cuối cùng là chúng ta thấy rằng là ngay cả cái chính sách phân phối cũng có một cái khiếm khuyết.
Khiến thậm chí những đối tượng không phải nhà ở xã hội.
Không được nhận họ cũng có quyền được mua cái nhà xã hội và họ mua đi bán lại.
Như ông vừa phân tích đó là người dân vẫn chưa có điều kiện dễ dàng tiếp cận với lại nhà ở xã hội.
Với mức thu nhập hiện nay của người dân là giao động khoảng tầm 20 triệu.
Tuy nhiên trên thực tế nếu mua nhà ở xã hội thì nhiều người họ phải chấp nhận bỏ ra một cái số tiền.
Thậm chí là lớn hơn cái số tiền mà hợp đồng quy định ở trong đối với lại ngôi nhà xã hội.
Vậy thì theo ông, từ những cái thực tế đó đang bộc lộ những cái vấn đề gì ạ?
Chúng tôi cho rằng là vấn đề lớn nhất ở đây chính là chúng ta chưa có.
Một cái căn cứ và một cái chiến lược để xử lý hài hòa giữa cái giá nhà ở xã hội.
Những cái chi phí cơ cấu kể cả tối thiểu, kể cả tối đa trong cái nhà ở xã hội.
Đâu đó như đã nói ở trên nó có cái chính sách đó là hỗ trợ cho vay một phần.
Nhưng mà cái gói này nó không lớn, thậm chí nó không dài.
Và nó cũng không bao quát hết và nó chưa tạo sự công bằng.
Thứ hai nữa là chính sách tiền lương cũng như những chính sách mà phát triển cái tài chính về nhà ở xã hội đó.
Của chúng ta nó cũng chưa đồng bộ.
Cái thứ ba nữa đó, đó là vấn đề về cái chính sách.
Về cho vay.
Chúng ta thấy rằng là chúng ta có một cái lượng tiền cũng hạn chế.
Quỹ cho nên là có lúc cho vay nửa chừng đã dừng lại.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng trong mảng chính sách nó có một cái ý nữa.
Đó là chúng ta về mặt mục tiêu rất là tốt.
Buộc các cái nhà ở thương mại phải dành 20% quỹ đất.
Hoặc là tiền quỹ căn nhà cho mục tiêu nhà ở xã hội.
Thế nhưng mà cái vấn đề thực hiện nó trên thực tế cũng không khả thi nhiều.
Chính sách thì dường như là hướng tới mục tiêu là đối tượng nhà ở xã hội.
Nhưng trên thực tế thì.
Lại bị loại ra.
Bởi vì cái nguồn tiền kia đó.
Nguồn tiền mà được chủ đầu tư dự án nhà ở thương mại dành 20% đó.
Thì chưa chắc đã sử dụng đúng đối tượng.
Sẽ dùng sai việc khác.
Hoặc là đưa vào những cái dự án mà sau đó lại trì trệ.
Thế như vậy rõ ràng là nó tạo ra cái tình trạng nó teo tóp.
Cái quỹ nhà ở xã hội dành cho đối tượng nhà ở xã hội này.
Ông vừa nhắc đến các nhà đầu tư.
hiện nay chúng ta phải nhìn nhận một cách thực tế đó là
Các nhà đầu tư họ dường như vẫn không mặn mà gì.
Đối với việc mà chúng ta xây dựng và phát triển nhà ở xã hội.
Thay bằng phát triển nhà ở thương mại.
Vậy thì theo ông những cái nút thắt nào đối với doanh nghiệp?
Đối với các nhà đầu tư, khi mà chúng ta muốn họ tham gia nhiều hơn nữa.
Vào công tác mà xây dựng và phát triển nhà ở xã hội hiện nay ạ?
Nó có hai cái đặc điểm khiến cho giảm lợi nhuận của nhà đầu tư.
Là nó cần diện tích nhỏ thôi.
Trong khi xây dựng các công trình phụ trợ.
Hoặc là những cái chi phí xây dựng khác thì nó cao.
nó không phải như nhà ở thương mại
Nhà thương mại có thể xây hàng trăm mét, 200 mét.
Mà không có thật nhiều tường.
Thì nó tạo ra một cái diện tích để tính tiền.
Rồi cái tổng giá trị nó rất là lớn.
Để nó tạo ra một cái lợi nhuận hấp dẫn cho nhà đầu tư.
Cái thứ hai nữa là cái phương thức thanh toán.
Của nhà đầu tư nhà ở xã hội.
Nó cũng không được như là nhà ở thương mại.
Khiến cho là họ thả gà ra đuổi.
Nói theo một cách dễ hiểu.
Thì họ lại đi thu từng cái khoản tiền nho nhỏ.
Đóng theo kỳ hoặc là vân vân.
Của những cái đối tượng nhà xã hội.
Đấy là chưa kể.
Những chính sách liên quan đến vấn đề về.
Miễn tiền thuê đất, miễn tiền sử dụng đất.
Rồi những cái chi phí nghĩa vụ tài chính.
Về thuế dành cho nhà đầu tư đó.
Thấp, chúng ta nên hướng tới nhiều hơn.
Là hỗ trợ những cái dự án về lao động.
Tức là những cái dự án của khu công nghiệp đó.
Mà họ xây dựng nhà ở xã hội.
Thì họ sẽ có động cơ xây dựng hơn.
là với những nhà đầu tư chuyên nghiệp phát triển nhà ở xã hội
Thì họ sẽ tính toán lợi nhuận.
Và họ không gắn kết với lợi ích của người lao động.
Do đó là nó sẽ thiếu đi cái động lực.
Mới đây thì Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là.
Họ sẽ có nguy cơ là không đạt được mục tiêu.
Đó là xây dựng gần 35.000 căn nhà ở xã hội.
Bởi vì gặp một số những cái khó khăn nhất định.
Như ông vừa phân tích đó là.
Cơ chế chính sách chúng ta còn nhiều lỗ hổng bất cập.
Thực tế này thì cũng đang diễn ra.
Tại một số địa phương khi mà chúng ta đưa ra.
Chủ trương xây dựng và phát triển nhà ở xã hội.
Vậy thì theo ông, biện pháp nào?
Nút thắt nào chúng ta cần phải được tháo gỡ?
Trước hết là trong tư duy về nhà xã hội.
Chúng tôi cho rằng là ngay ở các cấp lãnh đạo.
Quy hoạch rồi các cái tầm chính sách.
Cũng nên có một sự điều chỉnh.
Thực sự quán triệt coi như mục tiêu nhà ở xã hội.
Là một trong những mục tiêu quan trọng.
Chứ nó không phải là một chính sách theo kiểu gọi là.
Ăn sinh và tiện thì làm và có tiền thì làm.
Thứ hai nữa là trong vấn đề về quy hoạch.
Và chuẩn hóa nhà ở xã hội cũng cần có sự điều chỉnh.
Theo tinh thần chung chúng tôi rằng là.
Có lẽ chúng ta nên bỏ.
Bỏ cái sự tiện lợi xưa nay vẫn đang.
Đó là bắt các dự án nhà ở thương mại.
Dành 20% cho nhà ở xã hội.
Theo tôi thì không nên như vậy.
Tôi lấy ví dụ như buộc các đối tượng xã hội.
Vào những cái khu nhà thương mại cao cấp.
Họ làm sao chịu đựng được những cái dịch vụ.
Thế do đó là cần phải có những cái quy hoạch riêng.
Những khu nhà xã hội riêng.
Mà đó nó đồng bộ cả về kiến trúc.
Cả về cơ chế quản lý.
Cả về chi phí.
Cả về tiện ích dành cho đối tượng này.
Cái thứ ba nữa đó là chúng ta nên phải tiêu chuẩn hóa.
Chứ hiện nay là rõ ràng không có tiêu chuẩn.
Cho nhà ở xã hội về mặt chất lượng.
Khi chúng ta đã quy hoạch.
Những cái khu đô thị, tiểu đô thị.
Về nhà xã hội thì hoàn toàn miễn phí.
Miễn phí tất cả kể cả sử dụng đất.
Kể nghĩa vụ tài chính đối với nhà nước.
Chúng ta chỉ thu những cái phần.
Mà để chi phí tối thiểu.
Để đảm bảo cái việc quay vòng quản lý.
Thế còn lại đối tượng xã hội là đối tượng.
Mà nhà nước cần phải được hỗ trợ.
Rất tốt là chúng ta đã có một cái tư duy.
Trong gói 350 nghìn tỷ là sẽ dành 2 nghìn tỷ.
Cho ngân hàng chính sách.
Để hỗ trợ cho vay nhà ở xã hội.
Những cái quỹ như vậy cần phải được lập thường xuyên.
Với những cái thể chế tài chính.
Nó chuyên về nhà xã hội.
Tạo ra những cái cơ chế mà nó.
Đa dạng, linh hoạt, phù hợp.
Để phát triển cái thị trường tài chính nhà ở xã hội.
Nó rất tốt, bao gồm cả tiền từ người mua.
Tiền từ nhà đầu tư, tiền từ nhà tài trợ.
Tiền từ ngân sách và tiền từ những cái khoản khác.
Rõ ràng là đây là một cái.
Những cái thể chế này đang thiếu.
Cần phải được xây dựng phù hợp.
Và quản lý tốt.
Bên cạnh đấy nữa thì là.
Những cái chính sách về liên quan.
Vấn đề về phân phối.
Rồi quản lý.
Các đối tượng nhà ở xã hội này.
Cũng cần phải được triển khai một cách phù hợp.
Để tránh tất cả các hiện tượng xin cho.
Hiện tượng lách kẽ hở xịn rồi.
Hiện tượng lạm dụng cũng như hiện tượng.
Loại ra, tức là không tiếp cận được.
Của những đối tượng này. Và chúng tôi cho rằng là.
Trách nhiệm của quan chức năng của Bộ Xây dựng.
Của các cái cơ quan mà.
Liên quan đến chính sách an sinh xã hội là phải chặt chẽ hơn nữa.
Phải cao hơn nữa.
Phải thực chất hơn nữa.
Chúng ta cùng hy vọng là trong thời gian tới.
Mô hình xây dựng và phát triển nhà ở xã hội.
Tại Việt Nam sẽ có nhiều chuyển biến tích cực.
Như ông vừa chia sẻ đó là chúng ta cần phải thay đổi.
Cơ chế chính sách tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các nhà đầu tư và cho cả người lao động.
Khi mà tiếp cận với lại chủ trương.
Mà có được một căn nhà ở xã hội. Một lần nữa.
Xin cảm ơn ông đã đến với Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Vâng, thưa quý vị, năm 2022.
Bộ Xây dựng xác định đẩy mạnh việc phát triển.
Nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân.
Là một trong ba khâu đột phá của ngành xây dựng.
Trên cơ sở đó tập trung đôn đốc.
Hỗ trợ triển khai các dự án nhà ở xã hội.
Nhằm giải quyết những hạn chế.
Phát triển loại hình nhà ở xã hội, đẩy mạnh hỗ trợ.
Đảm bảo an sinh xã hội.
Với những cơ chế chính sách thật sự hiệu quả.
Là điều đang được nhiều người lao động chờ đợi.
Để sớm sở hữu cho mình một căn nhà ở xã hội.